Nhằm bảo đảm tốt tình hình trật tự an toàn giao thông từ nay đến hết năm 2000.
Và bảo đảm an toàn cho các hoạt động chính trị, văn hóa, nghệ thuật như là lễ Noel.
Chào đón năm mới 2021, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian diễn ra đợt cao điểm, các đơn vị tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp.
Tổ chức thực hiện công tác điều tra cơ bản, chủ động nắm tình hình, xác định các tuyến đường.
Phòng chống tình trạng thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng, chạy xe gây rối trên địa bàn thành phố.
Trong tối đêm nay thì chúng tôi sẽ ra quân và thực hiện ở trên toàn khắp địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Là bố trí lực lượng tuần tra công khai cùng với lực lượng hóa trang để phòng ngừa.
Có phương tiện, người điều khiển phương tiện có mang các hung khí hoặc vật dụng nguy hiểm.
Để chúng tôi phòng ngừa tội phạm.
Đồng thời nếu mà phát hiện mà đối tượng tham gia giao thông này mà có uống rượu bia.
Thì đồng thời chúng tôi kiểm tra hành chính là đo nồng độ cồn.
Cao điểm là một trong những nội dung trọng tâm được ban giám đốc công an thành phố.
Quan tâm chỉ đạo thực hiện thường xuyên và sẽ được triển khai từ ngày 4 tháng 12 năm 2020.
đến hết ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi